Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đối với ba bị cáo gồm Lò Văn Biển chú tại tỉnh Điện Biên, Nông Văn Cảnh và Nông Đức Huấn cùng chú tại tỉnh Cao Bằng.
Từ ngày 15 cho đến ngày 18 tháng 3 năm 2021, bị cáo Lò Văn Biển đã liên lạc và thỏa thuận với một người chưa rõ thông tin.
Để tổ chức cho bốn người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc qua khu vực mốc 767 thuộc địa phận xóm Lũng Trung.
Xã Khâm Thành, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng với số tiền thỏa thuận là gần 3 triệu đồng một người.
Sau đó Biển đã thuê Nông Đức Huấn đón bốn người trên di chuyển từ thị trấn Trùng Khánh đến xóm Lũng Trung, xã Khâm Thành.
Với mức tiền công là 800.000 đồng và thuê Nông Văn Cảnh tìm xe ôm đưa bốn người trên xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Với số tiền là 1.200.000 đồng.
Trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội, các đối tượng này đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng tuyên phạt Lò Văn Biển 4 năm tù giam, Nông Văn Cảnh 3 năm tù giam và Nông Đức Huấn 2 năm tù giam.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên sơ thẩm công khai xét xử vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tòa tuyên phạt bị cáo Ngô Công Chứ, sinh năm 1988, trú tại thôn Phú Nông, xã Hòa Bình 1, huyện Tây Hòa.
10 năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân theo khoản 1 điều 109 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, mặc dù biết rõ Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời là tổ chức phản động khủng bố.
Có hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, nhưng Ngô Công Trứ vẫn đăng ký tham gia tổ chức.
Từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021, lợi dụng mạng xã hội, Ngô Công Trứ đã thực hiện hành vi vu khống.
Bịa đặt, kích động lôi kéo nhiều người cùng tham gia tổ chức phản động khủng bố.
Chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc nhằm mục đích hoạt động lật đổ chính quyền nhân dân.
Ngoài bị tuyên phạt mức án 10 năm tù giam, Ngô Công Trứ còn bị tòa tuyên buộc chấp hành hình phạt bổ sung.
Quản chế 5 năm tại địa phương kể từ ngày chấp hành xong án phạt tù.
Sáng nay, Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris bắt đầu chuyến thăm Việt Nam theo lời mời của Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Phó Tổng thống Kamala Harris bày tỏ vinh dự là Phó Tổng thống Hoa Kỳ đầu tiên đến thăm Việt Nam.
Và cảm ơn sự tiếp đón chú đáo và quan trọng của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam dành cho bà.
Phó Tổng thống tái khẳng định Hoa Kỳ ủng hộ một nước Việt Nam mạnh, độc lập và thịnh vượng.
Tiếp tục đổi mới, mở rộng hội nhập quốc tế và đảm nhận vai trò ngày càng quan trọng trong ASEAN và khu vực.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, sáng nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến.
Với Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam kiên trì thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa.
Đa dạng hóa, chủ động, tích cực, hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng, có hiệu quả, là bạn bè tốt.
Là đối tác tin cậy và là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Trên cơ sở đó, Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Và mong muốn cùng Hoa Kỳ tiếp tục tăng cường quan hệ đối tác toàn diện.
Ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, vững chắc, cùng có lợi trên nguyên tắc tôn trọng độc lập.
Chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế của nhau vì hòa bình, ổn định, hợp tác phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Hai nhà lãnh đạo hoan nghênh việc hai bên chính thức ký hợp đồng thuê đất để xây dựng trụ sở mới của Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Hà Nội.
Sự kiện này cùng với việc hai bên ký hợp đồng thuê bất động sản tại thủ đô Washington.
Để làm trụ sở đại sứ quán mới của Việt Nam tại Hoa Kỳ có ý nghĩa quan trọng.
Thể hiện quyết tâm của cả hai bên nhằm giải quyết vấn đề đất xây dựng trụ sở cơ quan đại diện của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Tại mỗi nước kể từ năm 1995 đến nay.
Cùng ngày, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris.
Hai bên đã trao đổi các biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy hợp tác song phương trên các lĩnh vực.
Kinh tế, thương mại, an ninh, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo đã trao đổi về tình hình quốc tế và khu vực.
Vai trò trung tâm của ASEAN trong vấn đề Biển Đông, Mekong, Myanmar.
Đồng thời nhấn mạnh nguyên tắc tôn trọng luật pháp quốc tế trong hợp tác và xử lý các vấn đề khu vực.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm ơn chính phủ và nhân dân Hoa Kỳ đã có những hỗ trợ ý nghĩa, kịp thời.
Đặc biệt là 5 triệu liều vaccine phòng COVID-19 và nhiều thiết bị vật tư y tế khác.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ công bố thành lập.
Văn phòng CDC khu vực Đông Nam Á đặt tại Hà Nội, góp phần hỗ trợ Việt Nam và các nước khu vực phòng ngừa dịch bệnh.
Bảo vệ sức khỏe của người dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời hỏi thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Tổng thống Joe Biden.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc mời Tổng thống Joe Biden thăm Việt Nam trong thời gian tới. Chiều nay tại Hà Nội.